Thưa quý vị, năm mới Giáp Thìn đang tới rất gần, bước sang năm mới, bên cạnh những thời cơ thuận lợi, công tác công an cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức lớn hơn, yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân sẽ ngày càng cao hơn.
Để hoàn thành trọng trách bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, lực lượng công an tập trung thực hiện 3 nhiệm vụ trọng tâm đột phá. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có những chia sẻ cụ thể với cán bộ chiến sĩ. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa Bộ trưởng, trong năm 2023, lực lượng Công an Nhân dân của chúng ta đã hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao. Trên cơ sở những kết quả mà chúng ta đã đạt được trong năm 2024, những nhiệm vụ trọng tâm quan trọng nào được đặt ra, thưa Bộ trưởng? Mục tiêu bao trùm nhất đó là phải giữ vững ổn định chính trị, giữ vững an ninh quốc gia trong mọi tình huống, không để xảy ra bạo loạn khủng bố, hình thành các tổ chức chính trị.
Sát địa bàn trọng điểm, các khu dân cư, khu vui chơi giải trí, cơ sở thờ tự, đảm bảo an ninh trật tự và công tác phòng chống cháy nổ ngay từ cơ sở, không để bị động bất ngờ. Phát biểu tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao nỗ lực và kết quả mà Công an quận Thanh Xuân nói chung và Công an phường Nhân Chính nói riêng đã đạt được trong thời gian qua, đồng thời nhấn mạnh Công an phường Nhân Chính cần phát huy hơn nữa những mặt tích cực, rút ra bài học kinh nghiệm từ những mặt hạn chế để nâng cao hơn nữa hiệu quả các mặt công tác. Tiếp tục phát huy tốt vai trò nòng cốt, nắm chắc tình hình địa bàn cơ sở, thực hiện quyết liệt hiệu quả đề án 06 của Chính phủ và đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh.
Trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn. Nhân dịp này, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ có phần quà thăm hỏi, động viên, chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an phường Nhân Chính.
Trong ngày hôm nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã đến thăm, chúc Tết cán bộ chiến sĩ, công nhân viên và bệnh nhân công an đang điều trị tại Bệnh viện 19 tháng 8.
Sau khi nghe báo cáo tóm tắt hoạt động trong năm qua tại bệnh viện, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao những đóng góp của tập thể y bác sĩ trong việc chăm sóc sức khỏe cho người dân và bệnh nhân là cán bộ chiến sĩ Công an nhân dân. Chuẩn bị bước sang năm mới, Tết Nguyên đán.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ gửi lời thăm hỏi, chúc Tết tới toàn bộ đội ngũ y bác sĩ Công an Nhân dân, đồng thời nhấn mạnh bệnh viện cần tiếp tục phát huy những kết quả đạt được, không ngừng nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe cho người bệnh, tiếp tục phát triển các mũi nhọn chuyên sâu và các kỹ thuật mới.
Trước mắt, trong dịp Tết Nguyên đán, bệnh viện cần đảm bảo phương án sẵn sàng ứng trực cho công tác cấp cứu, điều trị và chăm sóc bệnh nhân hiện đang chữa trị tại bệnh viện.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã đến thăm hỏi, chia sẻ, động viên, tặng quà một số bệnh nhân là cán bộ công an và người dân đang điều trị tại Bệnh viện 19 tháng.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Lực lượng công an toàn quốc ứng trực đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông đêm giao thừa.
Ghi nhận không khí đón Tết Nguyên đán rộn ràng tại.

Thưa quý vị, chỉ còn hơn một tiếng nữa thôi, chúng ta sẽ cùng chào đón thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Không khí hân hoan đón năm mới đang ngập tràn tại khắp nơi trên mọi miền Tổ quốc.
Lúc này thì có lẽ là nhiều gia đình đã hoàn tất mọi công việc, chuẩn bị di chuyển đến các địa điểm bắn pháo hoa chào đón năm mới rồi phải không ạ?
Để đảm bảo cho thời khắc thiêng liêng này được tuyệt đối an toàn thì trong suốt nhiều ngày qua, lực lượng công an đã tổ chức nhiều phương án đảm bảo an ninh an toàn cho người dân đi lại, vui xuân, chào đón giao thừa.
Và chúng ta sẽ cùng đến với không khí sôi động ngay lúc này tại một số địa điểm bắn pháo hoa tại thủ đô Hà Nội.
Ngay từ sáng sớm, những tổ công tác của lực lượng cảnh sát cơ động đã tỏa đi khắp 32 địa điểm bắn pháo hoa trên toàn thành phố Hà Nội.
Không chỉ đảm bảo an toàn cho các trận địa pháo hoa như thế này, lực lượng cảnh sát cơ động còn tổ chức tuần tra kiểm soát xung quanh các khu vực, các tuyến đường dự kiến sẽ tập trung đông đảo người dân trong đêm giao thừa ngày hôm nay.
Trung đoàn đã tổ chức quán triệt triển khai, đặc biệt là thành lập các tổ công tác đi khảo sát.
Tập trung vào chính địa điểm trận địa bắn pháo hoa tầm cao kết hợp với tầm thấp.
Để từ đó bố trí lực lượng nó phù hợp với từng địa điểm, từng chốt.
Ngoài công tác lực lượng bố trí trực tiếp tham gia bảo vệ thì trung đoàn bố trí lực lượng ứng trực tại đơn vị, ứng trực một số địa điểm gần với địa điểm trận địa bắn pháo hoa nhất.
Mục đích là sẵn sàng hỗ trợ tăng cường cho lực lượng của trung đoàn cũng như các lực lượng công an thành phố.
Khi có yêu cầu. Mục đích cuối cùng là để phương châm để bà con đón xuân, đặc biệt là thưởng thức các màn bắn pháo hoa được vui vẻ, an lành trong đêm giao thừa.
Hồ Hoàn Kiếm trước thời điểm giao thừa ít giờ, đúng 19 giờ, toàn bộ các phương tiện giao thông được yêu cầu rời khỏi khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Các lực lượng như cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và lực lượng công an các quận, phường địa bàn.
Được huy động 100% quân số đến khu vực này, thiết lập an ninh nhiều lớp.
Phòng chống các tình huống đột xuất có thể xảy ra thời điểm trước, trong và sau đêm giao thừa.
Công an phường bố trí lực lượng giải quyết các vi phạm về trật tự giao thông, trật tự đô thị, các trường hợp xe dừng đỗ gây cản trở giao thông.
Ngoài ra thì cũng bố trí các tổ cảnh sát tuần tra mật phục để phòng ngừa các trường hợp đối tượng phạm pháp hình sự trộm cắp tài sản của du khách, của người dân khi tham gia chương trình bắn pháo hoa.
Sau chương trình bắn pháo hoa, các lực lượng chức năng vẫn tiếp tục bố trí lực lượng, phân luồng đảm bảo cho người dân đi lại thuận lợi an toàn.
Đồng thời liên tục triển khai các phương án phòng chống gây rối mất trật tự, đua xe cổ vũ đua xe trái phép trên địa bàn toàn thành phố, giúp người dân vui xuân đón Tết trong không khí vui vẻ, an toàn.
Thời khắc giao thừa đang đến gần, trong khi mọi người đang háo hức chờ đợi những pháo hoa rực rỡ trên bầu trời, các chiến sĩ công an cũng đang tận tụy làm nhiệm vụ bảo vệ với ánh mắt hướng về người dân, tạo ra một không gian giao thừa bình yên và an toàn cho mọi người.
This cannot be achieved by governments alone. Chúng ta đã sẵn sàng đón năm mới, đón Tết năm con rồng. Tất cả chúng ta đều mong muốn có không gian sống xanh tươi, xinh đẹp hơn cho thế hệ con cháu. The better world that we want will only come a reality if all people, all organizations, and all private enterprises participate in pursuing these goals. Để thực hiện điều này, không chỉ cần đến sự quan tâm thực hiện của chính phủ, mà cần cả sự quan tâm và hành động của thực tế mỗi người dân, mỗi tổ chức và mỗi doanh nghiệp tư nhân. Everyone can and
Tất cả mọi người đều có thể chung tay thực hiện với khả năng của mình. Phát triển bền vững đòi hỏi cả cộng đồng, xã hội cùng mọi người dân cùng tham gia để xác định những điều cần thay đổi.
Cần thay đổi như thế nào và mọi.
Người cần đóng góp như thế nào để thực hiện mục tiêu này?